Ban chỉ đạo tiền phương cứu hộ cứu nạn huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức họp khẩn.
Qua đó thống nhất tạm thời chưa thể điều động thực trực thăng do điều kiện thời tiết không thuận lợi.
Tuy nhiên, trong hôm nay sẽ tập trung lực lượng tại chỗ chuyển lương thực tiếp tế bằng đường bộ vào vùng đang bị cô lập.
Hiện gần 2.000 nhân khẩu của hai xã Phước Thành và Phước Lộc bị cô lập đang dần hết lương thực dự trữ.
Trong khi thời tiết đang diễn biến phức tạp, mưa lớn có thể tiếp tục gây sạt lở.
Trước tình hình đó, Ban chỉ đạo tiền phương quyết định huy động toàn lực, kết hợp lực lượng tại chỗ phối hợp.
Mở đường mòn tiếp cận, đưa hàng hóa vào tiếp tế càng nhiều càng tốt.